Tính đến 6 giờ ngày hôm nay 23 tháng 8, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tối qua thêm một bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Nâng tổng số người tử vong do COVID-19 tại nước ta lên 26 người.
Trường hợp mắc covid mười chín thứ 26 tử vong là bệnh nhân nam, 93 tuổi, mã số 666.
Địa chỉ ở Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân tử vong tại Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang, Đà Nẵng.
Được chẩn đoán sốc nhiễm khuẩn, suy đa tạng.
Biến chứng của hoại tử cẳng chân phải do tắc mạch trên bệnh nhân viêm phổi do COVID-19.
Có tiền sử tăng huyết áp, suy tim, rung nhĩ, suy thận mạn và sa sút trí tuệ.
Như vậy trong 1.014 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 563.
Số ca còn đang điều trị là 425 ca và số ca tử vong là 26 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 77.380 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện.
95 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 19.808 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 55.477 người.